Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân lưu thông đi lại và giữ mỹ quan đô thị cho thành phố.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương sửa chữa, nâng cấp.
Những cây cầu bị xuống cấp, hư hỏng trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải thành phố yêu cầu Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ.
Rà soát, sửa chữa những vị trí bê tông bị nứt, lún, xuống cấp tại những cây cầu cổ.
Tiến hành sửa chữa thay thế các thiết bị quan trắc bị hư hỏng tại cầu Bình Lợi.
Đường Phạm Văn Đồng, cầu Rạch Ông trên đường Phạm Thế Hiển, cầu Rạch Cát đường Mỹ Cốc, quận 8.
Cầu Cống Đập, Rạch Chiếc, đường Đỗ Xuân Hợp, quận 9, cầu Tân Thuận 1, đường Huỳnh Tấn Phát.
Việc sửa chữa cải tạo cần được thực hiện sớm để bảo đảm an toàn cho các công trình.
Và sự thuận lợi trong lưu thông đi lại của người dân.